Tại tỉnh Tiền Giang, công an thành phố Mỹ Tho đã tạm giữ hình sự đối tượng Bùi Thọ Hạnh Phúc.
Chú xã Mỹ Phong, thành phố Mỹ Tho để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Qua điều tra ban đầu, Phúc thừa nhận trước đó điều khiển xe mô tô giật sợi dây chuyền trọng lượng 2,1 chỉ vàng 18K.
Của một người phụ nữ lưu thông trên đường đoạn thuộc ấp Mỹ Lương, xã Mỹ Phong, thành phố Mỹ Tho.
Phúc là đối tượng có một tiền án về tội cướp giật tài sản, vừa chấp hành án phạt tù vào cuối tháng 1 năm 2021.
Chiếc xe ben đang lưu thông trên quốc lộ bất ngờ tông trực diện vào ô tô 5 chỗ khiến hai người bị thương.
Vụ tai nạn xảy ra vào chiều ngày hôm qua trên quốc lộ 14, đoạn qua ấp 6 xã Tân Thành, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Chiếc xe ben mang biển số 51D 12725 chưa rõ người điều khiển, lưu thông trên quốc lộ 14.
Bất ngờ tông trực diện vào xe ô tô 5 chỗ lưu thông theo chiều ngược lại.
Cú tông mạnh khiến chiếc xe ô tô bị văng sang lề đường, chiếc xe ben tiếp tục lao lên phía trước hơn 50 mét mới dừng lại.
Vụ tai nạn đã khiến hai người đàn ông trên ô tô 5 chỗ bị thương nặng và được người dân đưa đi cấp cứu sau đó.
Vào khoảng 21 giờ tối ngày hôm qua, một vụ cháy bất ngờ tại xưởng gỗ địa chỉ 79 trên 1A, quốc lộ 1A, quận 12, tp Hcm.
Rất may là vụ cháy xảy ra khi công nhân đã tan ca làm nên không có người thương vong.
Do xưởng gỗ có nhiều chất dễ cháy nên ngọn lửa tiếp tục cháy lan sang nhà dân gần đó.
Nhận được tin báo, Trung tâm Chỉ huy 114 Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tp Hcm đã điều động hai xe cứu hỏa cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Sưởng gỗ bị cháy nằm trong hẻm nhỏ gây khó khăn cho công tác chữa cháy.
Lực lượng chức năng đã phải phong tỏa một làn xe tuyến đường quốc lộ 1A hướng đi Thủ Đức.
Đồng thời kêu gọi để người dân trong khu vực bị ảnh hưởng thoát khỏi đám cháy.
Sau gần 1 giờ đồng hồ nỗ lực thì dập tắt được đám cháy.
Bước đầu ghi nhận vụ cháy làm thiệt hại nhiều tài sản, nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ. Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 50 năm giải phóng tỉnh Quảng Trị, 50 năm sự kiện 81 ngày đêm chiến đấu bảo vệ thành cổ Quảng Trị, 50 năm Quảng Trị xây dựng đổi mới và phát triển, Bộ Quốc phòng và Tỉnh ủy Quảng Trị tổ chức hội thảo khoa học cấp Bộ Quốc phòng với chủ đề Giải phóng Quảng Trị và chiến đấu bảo vệ thành cổ năm 1972, nửa thế kỷ xây dựng đổi mới và phát triển. Vào ngày 19 tháng 4, Bộ Quốc phòng phối hợp
Tỉnh ủy Quảng Trị tổ chức họp báo thông tin một số nội dung về công tác chuẩn bị tổ chức hội thảo.
Hội thảo góp phần khẳng định và làm rõ sự lãnh đạo, chỉ đạo đúng đắn của Trung ương Đảng và Quân ủy Trung ương.
Trong việc mở chiến dịch tiến công Trị Thiên và quyết tâm chiến đấu bảo vệ thành cổ Quảng Trị trong 81 ngày đêm.
Qua đó đúc rút bài học kinh nghiệm, vận dụng vào phát triển lý luận quân sự trong xây dựng thế trận quốc phòng toàn dân.
Thế trận chiến tranh nhân dân và xây dựng khu vực.
Phòng thủ tỉnh, huyện trong thời kỳ mới.
Kết quả hội thảo nhằm tri ân các anh hùng liệt sĩ, đồng bào và nhân dân tỉnh Quảng Trị cùng quân dân cả nước đã kiên cường chiến đấu.
Anh dũng hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Hội thảo cũng là dịp để nhân dân các dân tộc tỉnh Quảng Trị nêu cao khát vọng hòa bình, nghị lực vượt khó.
Phát huy những thành tựu đã đạt được trong công cuộc đổi mới, xây dựng và phát triển.
Đưa tỉnh Quảng Trị trở thành điểm đến về không gian văn hóa, hòa bình.
Đến nay, ban tổ chức đã nhận được 102 bài báo cáo, phát biểu, tham luận của các đồng chí lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo Bộ Quốc phòng, tỉnh Quảng Trị và các tác giả trong và ngoài quân đội.
Một số địa phương, nhân chứng lịch sử để biên tập, xuất bản sách phục vụ hội thảo.
Hội thảo dự kiến tổ chức ngày 29 tháng 4 năm 2022 theo hình thức trực tuyến.
Tại 15 điểm cầu, gồm điểm cầu chính tại tỉnh Quảng Trị và 14 điểm cầu.
Các cơ quan đơn vị trong toàn quân.
Thực hiện phương châm cùng ăn, cùng ở, cùng làm, chung tay với địa phương trong việc xây dựng nông thôn mới.
Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Hậu Giang đã tổ chức hành quân giã ngoại.
Thực hiện các công trình phần việc giúp dân tại xã Vị Trung, huyện Vị Thủy.
Hành quân dã ngoại về địa phương giúp dân, một trong những dấu ấn nổi bật tạo sức lan tỏa mạnh mẽ.
Của lực lượng công an trong những năm qua.
Qua đó góp phần tạo điều kiện để huấn luyện cho những chiến sĩ trẻ trải nghiệm cuộc sống.
Gắn bó với nhân dân, cùng ăn cùng ở cùng làm với nhân dân, thực hiện công tác dân vận.
Nâng cao hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, bảo vệ môi trường.
Đồng thời khơi dậy, động viên cán bộ chiến sĩ không ngừng phấn đấu vươn lên.
Nâng cao tinh thần trách nhiệm trong chiến đấu, rèn luyện, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân nói chung.
Lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng, bản lĩnh nhân văn vì nhân dân phục vụ.
Dịp này, Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Hậu Giang đã tặng 20 phần quà.
Gồm nhu yếu phẩm cho bà con có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn xã.
Chỉ với một chiếc thẻ căn cước công dân gắn chip, người dân khi đến bệnh viện, trung tâm y tế tuyến quận huyện.
Sẽ được giải quyết thủ tục khám chữa bệnh một cách nhanh chóng mà không cần mang theo bất kỳ giấy tờ nào khác.
Và đây là hoạt động được các bệnh viện, trung tâm y tế tại thành phố Đà Nẵng triển khai thí điểm.
Bước đầu mang lại nhiều tín hiệu khả quan.
Không cần mang theo nhiều giấy tờ, anh Nguyễn Thảo chỉ cần xuất trình duy nhất một chiếc thẻ căn cước công dân.
Là được nhân viên y tế tiếp nhận cấp số thứ tự khám chữa bệnh trong vòng chưa đầy 30 giây.

Nhanh chóng tiết kiệm thời gian bởi so với trước đây, người bệnh phải mất từ 3 đến 4 phút mới có thể hoàn tất thủ tục đăng ký khám chữa bệnh.
Trong giai đoạn thí điểm, một số cơ sở như Bệnh viện 199 Bộ Công an, Trung tâm Y tế Sơn Trà.
Hải Châu đã đầu tư máy móc, thiết bị quét mã để khai thác tốt dữ liệu.
Tuy nhiên, do hệ thống dữ liệu vẫn còn chưa liên thông đồng bộ nên các đơn vị vẫn tiếp nhận theo hai hình thức.
Thẻ căn cước công dân nếu thông tin bảo hiểm y tế của người bệnh đã được tích hợp và sử dụng thẻ bảo hiểm y tế.
Nếu thông tin của người bệnh chưa được tích hợp trên căn cước công dân.
Tỷ lệ thành công là cỡ 30 đến 40% khi người ta sử dụng cái thẻ căn cước công dân.
Lý do không thành công.
Là cái sự đồng bộ của cái thông tin của thẻ căn cước công dân với lại cái thông tin của bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế nó chưa đồng bộ được. Trong tất cả.
Tổng thể 1.000 người một ngày như vậy, nhưng mà trong 100 người tới khám và sử dụng thẻ căn cước công dân có gắn chip đó.
Thì cái thủ tục nó cũng được nhanh hơn, thuận lợi hơn.
Thứ nhất là cho nhân viên tiếp đón, nhân viên mà làm thủ tục hành chính cho bệnh nhân.
Được thuận lợi hơn.
Ngay cả bệnh nhân cũng đỡ mất thời gian phải chờ đợi đi.
Hiện Đà Nẵng có hơn 588.000 người được tích hợp thẻ bảo hiểm y tế vào căn cước công dân, đạt trên 56%.
Việc sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip thay thế thẻ bảo hiểm y tế bằng giấy sẽ mang lại thuận lợi nhất định.
Người dân không cần phải dùng thẻ bảo hiểm y tế giấy, không phải làm thủ tục xin cấp lại khi thẻ hỏng, mất.
Từ đó giúp người bệnh từng bước tiếp cận dịch vụ y tế chất lượng cao.
Chuyển sang tin tức an ninh trật tự.
Liên quan đến vụ án đại gia Thiện Soi cho vay lãi nặng, Viện Kiểm sát Nhân dân thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Mới ra quyết định truy tố ba bị can là Lâm Thị Thu Trà sinh năm 1974, Đặng Thị Tuyết Lan sinh năm 1966.
Và Lâm Vũ Việt Anh sinh năm 1987, cùng chú tại thành phố Vũng Tàu về tội rửa tiền và tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trong đó, bị can Lâm Thị Thu Trà được xác định có liên quan đến vụ án của ông Lê Thái Thiện sinh năm 1966.
Còn gọi là Thiện Soi, và con trai là Lê Thái Phong sinh năm 1993 có hành vi cho vay nặng lãi.
Trước đó vào tối ngày 7 tháng 4 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ đã khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam Trà và Lan để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ đã xác định Lâm Thị Thu Trà hoạt động trong lĩnh vực tín dụng đen.
Trong khoảng thời gian từ năm 2018 đến năm 2020.
Trà trực tiếp thực hiện việc cho vay tiền hoặc thông qua Đặng Thị Tuyết Lan và Lâm Vũ Việt Anh giúp.
Để thực hiện các hoạt động giao dịch liên quan đến việc cho vay tiền với lãi suất cao và thu hồi nợ.
Khi những người vay tiền không còn khả năng thanh toán.
Thì họ phải dùng tài sản khác như là đất đai, nhà cửa để thanh toán cấn trừ các khoản tiền gốc và lãi cho Trà.
Với cách thức và thủ đoạn như trên, Trà đã thực hiện hành vi phạm tội với nhiều người.
Tổng số tiền cho vay là hơn 921 tỷ đồng, tiền lãi là hơn 86 tỷ đồng.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân thị xã Phú Mỹ cũng đã hoàn tất cáo trạng truy tố Lê Thái Thiện, Thiện Soi.
Và Lê Thái Phong là con trai của Thiện Soi về tội rửa tiền và tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Với số tiền thu lợi bất chính gần 100 tỷ đồng.
Tiếp sau đây mời quý vị cùng đến với những chính sách mới đáng chú ý.
đối với các tuyến đường sắt quốc gia qua địa bàn từ hai tỉnh thành trở lên
Quốc gia qua địa bàn từ hai tỉnh thành trở lên, Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ được phân quyền sau khi có ý kiến của Bộ Giao thông Vận tải và Thủ tướng chấp thuận.